Trường Đại học Y Dược Thành phố Cần Thơ đã phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố tập huấn chuyên môn cho 453 sinh viên trong đội phản ứng nhanh về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Những sinh viên đăng ký tham gia tình nguyện đang là những sinh viên năm cuối thuộc khối ngành bác sĩ.
Sau khi được tập huấn, lực lượng tình nguyện này sẽ được nhà trường phân theo 4 phân đội, gồm đội tuyên truyền vận động, đội tiêu độc khử trùng, đội lấy mẫu cộng đồng và đội hỗ trợ phòng lab để chống dịch COVID-19.